Triển lãm đồ họa chữ quốc tế lần thứ 63 đã được khai mạc tại Hà Nội.
Triển lãm giới thiệu các tác phẩm đồ họa chữ xuất sắc nhất thế giới.
Đã đoạt giải trong cuộc thi thường niên của tổ chức quốc tế hàng đầu.
Hỗ trợ và tôn vinh nghệ thuật đồ họa chữ.
Triển lãm lần thứ 63 trưng bày 213 tác phẩm.
Được lựa chọn từ 1.700 tác phẩm dự thi đến từ 50 quốc gia trên thế giới.
Triển lãm đem tinh hoa nghệ thuật chữ đến cho những người đam mê.
Thiết kế đồ họa các tác phẩm có tính chuyên môn cao.
Triển lãm giới thiệu rất nhiều các xu hướng thiết kế trên thế giới.
Cụ thể năm nay, giới thiệu phong cách thiết kế của 50 quốc gia.
Các tác phẩm đại diện của mỗi nước.
Mang những nét đặc trưng riêng trong phong cách thiết kế của quốc gia mình.
Năm nay, số lượng tác phẩm dự thi nhiều hơn rất nhiều so với những năm trước.
Và tất nhiên, chất lượng chuyên môn chúng tôi cũng đánh giá rất cao.
Không chỉ hướng tới người làm đồ họa chữ chuyên nghiệp.
Hay sinh viên các ngành thiết kế.
Triển lãm năm nay tiếp tục mở rộng phạm vi tới những đối tượng hoạt động.
Trong ngành quảng cáo, marketing, truyền thông đa phương tiện, xuất bản và giáo dục.
Cá nhân tôi thì thấy nó mang lại được rất là nhiều những cái sự trải nghiệm về văn hóa ở một nơi.
Mặc dù mình ở Việt Nam nhưng mà khi mà mình thấy được những cái thiết kế này.
Từ nhiều đất nước khác nhau.
Thì mình cảm nhận được cái cuộc sống và về những cái nền văn hóa của họ.
Còn về cộng đồng thiết kế nói chung thì đây là một cái cơ hội rất là tốt.
Rất là quý báu để cho các bạn được va chạm với lại những cái nền thiết kế trên thế giới.
Mà có thể những cái đất nước mà mình chưa có cơ hội được đến.
Đằng sau mỗi con chữ là tiếng nói của cảm xúc.
Là nhịp điệu của tâm hồn truyền tải những thông điệp đến người xem.
Triển lãm là ngày hội của nguồn cảm hứng.
Của ý tưởng sáng tạo và cơ hội gặp gỡ với các chuyên gia trong ngành thiết kế.
Em đặc biệt ấn tượng hơn về các quyển sách.
Những cái ấn phẩm.
Cái giấy chất liệu rồi các màu in nó rất là đẹp.
Và có một số những cái mà các nhà in ở Việt Nam chưa thể in được.
Thì nó mang lại cho mình cái trải nghiệm.
Với lại cái mình biết là ở nước ngoài trên thế giới.
Thì người ta đã làm được đến như thế nào.
Triển lãm đồ họa chữ quốc tế đã mang đến một sân chơi.
Và cơ hội giao lưu tỏa sáng cho các nhà thiết kế trên khắp thế giới.
Mang lại nhiều trải nghiệm thú vị cho bất cứ ai đam mê thiết kế nói chung.
Và nghệ thuật chữ nói riêng.
Triển lãm sẽ mở cửa cho công chúng tham quan từ ngày 16 đến ngày 30 tháng 11.
Tại Viện Goethe 58 Nguyễn Thái Học, Hà Nội.